Ngày 4 tháng 8, các lực lượng chức năng cùng 16 đoàn công tác đã tiếp cận các bản bị cô lập.
Tiếp tế lương thực, nhu yếu phẩm cần thiết tới nhân dân bị mưa lũ cô lập ở bản Sa Ná.
Xã Na Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Từ bãi cano bên dòng suối Son, đi khoảng 3 km là tới bản Sa Ná.
Từ phía ngoài bản chỉ có âm thanh của nước xiết vào đất đá và tiếng mưa rơi nặng hạt.
Vào trong bản vẫn là tiếng nước, tiếng mưa, thêm cả tiếng khóc than của những con người có mảnh đời vất vả.
Nước tràn về quá nhanh khi những người thoát thân chạy được lên đồi.
Ngoảnh mặt lại nhìn đã thấy cơn lũ cuốn trôi tất cả.
Những gì mới đó còn là mái ấm bình yên.
Nó trôi nổi ra ngoài đấy luôn. Mỗi người cái bè. Nhà mà nó nổi lên là thành cái bè ngay thôi mà.
Người thì ôm con ôm cháu như này.
Cái ông ngoại của bọn này là coi hai nách là cắp hai đứa cháu. Đấy. Cứ coi như là đứng ở trên, ngồi ở trên cây như thế này thôi mà.
Bão đi qua, 10 nhà bị sập hoàn toàn, 24 nhà bị lũ cuốn trôi.
Trong số 10 người vẫn đang mất tích, có 5 người trong một gia đình.
Mỗi ngày trôi qua, hy vọng và sự trở về của họ lại vơi đi.
Những người may mắn hơn thì tìm kiếm chút đồ đạc còn lại.
Chờ đợi được bố trí tái định cư.
Chưa biết sẽ về đâu, nhưng chắc chắn trong những ngày sắp tới.
Cuộc sống của những người dân nơi đây sẽ còn nhiều khó khăn.